Hướng tới kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, tỉnh Hà Giang đã long trọng tổ chức các hoạt động nhằm tri ân các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trong cuộc chiến bảo vệ Tổ quốc.
Tại đây, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã cùng đoàn đại biểu lãnh đạo tỉnh Hà Giang, Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Hội Cựu chiến binh Việt Nam, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Dâng hoa, thắp hương tưởng nhớ anh linh của các anh hùng liệt sĩ đang yên nghỉ tại Nghĩa trang Vị Xuyên, cũng như những người đã hy sinh trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và các đại biểu đã bày tỏ lòng thành kính đối với sự hy sinh cao cả của các anh hùng liệt sĩ vì độc lập dân tộc và toàn vẹn lãnh thổ Việt Nam.
Tối cùng ngày, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã tổ chức lễ cầu siêu và tri ân các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.